Thời gian phân luồng là từ nay đến ngày 26 tháng 3.
Theo đó, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cấm toàn bộ các phương tiện xe ô tô khách, xe hợp đồng trên 9 chỗ ngồi, xe buýt và xe ô tô tải có khối lượng chở hàng từ 500 kg trở lên.
Các phương tiện xe buýt lưu thông theo kế hoạch điều chỉnh lộ trình cho từng tuyến của sở.